Công an thành phố Đà Lạt làm việc với những người có liên quan trong vụ hành hung du khách tại chợ đêm thành phố Đà Lạt.
Sử dụng công nghệ cao thông qua hệ thống ngân hàng thương mại để lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của nhiều nạn nhân trên cả nước.
Một nhóm đối tượng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Nội tổ chức triển lãm và lấy ý kiến người dân về dự án tổng thể mặt bằng nhà ga C9 tuyến đường sắt đô thị số 2 đoạn Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo.
Trong phần tin quốc tế, đánh bom liều chết tại thủ đô Kabul của Afghanistan khiến 14 người thương vong.
Thưa quý vị và các bạn, nhân lực là tài nguyên của đất nước.
Do đó cần phải tập trung bổ sung nguồn nhân lực, nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ của công an các đơn vị địa phương.
Và năng lực đào tạo của các trường Công an Nhân dân.
Đó là khẳng định của đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác tuyển sinh đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong Công an Nhân dân năm 2019.
Được tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm 2017, Bộ Công an đã ban hành 55.405 chỉ tiêu đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an, tăng 4.374 chỉ tiêu so với năm 2016.
theo đó các trưởng công an nhân dân và các đơn vị địa phương đã tạo ra một bộ trưởng đào tạo
Có nhiều cố gắng thực hiện công tác tuyển sinh, bồi dưỡng cán bộ Công an Nhân dân.
Trong năm 2017 đạt mục tiêu yêu cầu, hoàn thành kế hoạch chỉ tiêu đặt ra.
Công tác hướng dẫn kiểm tra của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân và việc tổ chức thực hiện.
Của các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương cơ bản đi vào nề nếp.
Được dư luận xã hội và cán bộ chiến sĩ đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao những kết quả.
Trong công tác tuyển sinh, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong Công an Nhân dân năm 2023.
Tuy nhiên, để công tác này đạt được hiệu quả, cần phải chủ động trong các khâu.
Chương trình đào tạo phải phù hợp với các đơn vị địa phương, vùng miền.
Đặc biệt tăng cường kiến thức mới, kỹ năng mới, hướng vào yêu cầu nhiệm vụ phòng chống tội phạm.
Chú trọng việc đổi mới và nâng cao chất lượng công tác tuyển sinh, tập trung đào tạo, bồi dưỡng.
Và phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân.
Thực hiện hiệu quả việc liên kết hợp tác quốc tế về giáo dục đào tạo.
Duy trì mối quan hệ phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan, cấp ủy chính quyền, công an.
Các đơn vị địa phương trong việc thực hiện nhiệm vụ giáo dục đào tạo của ngành công an.
Và nhiệm vụ chính trị của các trường Công an Nhân dân.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Và ban giám đốc công an tỉnh Bình Dương đã đến thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bình Dương bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Tại công an tỉnh, đồng chí Thứ trưởng đã đến động viên các chiến sĩ đã bị thương đang điều trị.
Tại bệnh xá công an tỉnh và một chiến sĩ bị thương nặng ở bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Đồng thời, thay mặt lãnh đạo tặng quà hỗ trợ khó khăn cho các đồng chí bị thương tích.
Sau khi thăm hỏi các chiến sĩ, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã biểu dương tinh thần dũng cảm, không ngại nguy hiểm.
Kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng của các đồng chí cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Dương.
Đồng thời chỉ đạo ban giám đốc công an tỉnh kịp thời có hình thức khen thưởng, biểu dương, nhân rộng điển hình trong toàn lực lượng.
Đối với hành vi phạm tội của các đối tượng, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Nhanh chóng thu thập chứng cứ, phối hợp với các cơ quan tư pháp của tỉnh, xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật nhằm gian đe, giáo dục ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân.
Cùng ngày, Đảng ủy Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị học tập chuyên đề năm 2023.
Về xây dựng phong cách tác phong công tác của người đứng đầu, của cán bộ đảng viên.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh trong các đơn vị trực thuộc Tổng cục.
Trong 2 năm qua, thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn, chỉ đạo triển khai việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong công an nhân dân.
Đưa việc học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành công việc thường xuyên.
Của các tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên và chiến sĩ công an nhân dân.
Qua đó tạo sự chuyển biến tích cực đến việc thực hiện nhiệm vụ công tác của cán bộ chiến sĩ công an.
Sau hội nghị học tập chuyên đề ngày hôm nay, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân yêu cầu các đơn vị trực thuộc Tổng cục.
Có kế hoạch tổ chức nghiên cứu học tập chuyên đề năm 2018 cho cán bộ chiến sĩ thông qua nhiều hình thức.
Biện pháp phù hợp với từng đối tượng, từng lĩnh vực cụ thể.
Coi đây là một trong những giải pháp quan trọng để xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Đoàn công tác của Tổng cục Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an vừa đến thăm hỏi động viên gia đình đồng chí Thượng úy Lưu Minh Thức.
Tại thôn Đông Sao, xã Na Khê, huyện Yên Minh của tỉnh Hà Giang.
Tại đây, đoàn đã thắp hương chia buồn, bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn và ân cần thăm hỏi, động viên.
Chia sẻ nỗi mất mát đau thương với thân nhân gia đình đồng chí Thượng úy Lưu Minh Thức.
Cán bộ công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã anh dũng hy sinh vào trưa ngày 17 tháng 2 năm 2018 trong khi làm nhiệm vụ vây bắt đối tượng Thào Mí Ly.
Tại khu vực thôn Xín Trải, xã Phú Lũng, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Thảo Mỹ Ly là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang phát thông báo truy tìm.
Do có liên quan đến vụ án giết người trước đó.
Đại diện Tổng cục Cảnh sát Nhân dân đã trao số tiền 40 triệu đồng cho gia đình đồng chí Thượng úy Lưu Minh Thức.
Nhằm chia sẻ những khó khăn trước mắt và mong gia đình vợ con đồng chí Thức vượt qua nỗi đau, sớm ổn định cuộc sống.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Tối ngày hôm nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tổ chức hội thi Công an Nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Tại hội thi, các thí sinh đã trải qua 3 phần thi.
Là chào hỏi, trả lời trắc nghiệm và phần thi hùng biện.
Hội thi được tổ chức nhằm tạo một sân chơi lành mạnh, bổ ích cho các học viên trong nhà trường.
Qua đó giúp các học viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy ôn lại những giá trị vĩnh cửu mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại cho lực lượng công an nhân dân.
Từ đó củng cố lập trường tư tưởng chính trị, nâng cao ý thức tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cũng như chuyên môn nghiệp vụ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, suốt 70 năm qua.
Sáu lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành di sản tinh thần vô giá, là nền tảng lý luận trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Sáu lời dạy ân cần của Người chính là kim chỉ nam cho mọi hành động, trở thành chuẩn mực về nhân cách, đạo đức để mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân rèn luyện, phấn đấu suốt đời.
Góp phần làm nên những chiến công thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Lịch sử 70 năm ngày Bác Hồ nêu.
Sáu điều dạy về tư cách người công an cách mệnh đã đi sâu vào nhận thức, tâm tư, tình cảm của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Trong suốt quá trình đấu tranh cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đã có gần 15.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hy sinh.
Gần 5.000 cán bộ chiến sĩ bị thương là những tấm gương tiêu biểu trong học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng thời đại Hồ Chí Minh.
Mươi năm qua, công an nhân dân của chúng ta đang xây dựng một cái phong cách là công an nhân dân bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Thì càng phải trở về những lời dạy của Bác, nhất là cần kiệm liêm chính để đấu tranh đánh bại chủ nghĩa cá nhân.
Đấu tranh chống lại những cái tiêu cực tệ nạn trong xã hội mà có sức mạnh tự bảo vệ chính mình thì mới có thể bảo vệ được chế độ.
Lý luận và thực tiễn của 6 lời dạy của Bác.
Đều đề cập tới ba mối quan hệ chủ yếu, cơ bản nhất: đối với mình, đối với người và đối với việc.
Đó là hình ảnh cảnh sát giao thông không quản nắng mưa, thời tiết, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giúp đỡ người dân.
Là hình ảnh người cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, quản lý xuất nhập cảnh, làm việc với khẩu hiệu.
Làm hết việc chứ không phải làm hết giờ, mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Là chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, quên mình chiến đấu với giặc lửa, bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Là hình ảnh người cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đang nỗ lực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng gây nguy hiểm cho sự bình yên của nhân dân.
Đó còn là các chiến sĩ lực lượng an ninh đang chiến đấu trên trận tuyến thầm lặng, làm thất bại mọi âm mưu của các thế lực thù địch phản động.
Bằng những hành động, việc làm cụ thể trong công tác, chiến đấu, mỗi lời dạy của Bác là cơ sở xây dựng hình ảnh đẹp người công an nhân dân.
Vấn đề nâng cao nhận thức cho mỗi cán bộ chiến sĩ về ý nghĩa, tầm quan trọng và ý thức trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ trong cái việc thực hiện cái 6 điều Bác Hồ dạy, đó là một nhân tố quyết định quan trọng nhất. Đây là nhân tố nội tâm.
Tại cuộc hội thảo khoa học cấp quốc gia mới đây.
Vừa được Bộ Công an tổ chức, nhiều ý kiến tham luận đã khẳng định trong thời đại của cách mạng công nghiệp 4.0, để đáp ứng yêu cầu công tác, chiến đấu, thời kỳ chủ động hội nhập quốc tế, đặt ra yêu cầu đối với mỗi cán bộ chiến sĩ phải coi 6 điều dạy của Bác là thước đo để tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện bản thân, trở thành việc làm thường xuyên, hành động thực tiễn trong công tác công an.
Cho nên làm sao phát huy mặt tích cực và tự bảo vệ.
Tự phòng ngừa những tác động tiêu cực, giữ cho mình thật là trong sạch, giữ cho mình thật là công tâm, thật là liêm chính. Đấy là yêu cầu hàng đầu, một vấn đề phải làm hàng ngày.
Những 6 điều Bác dạy đến hiện nay thì còn nguyên giá trị và cũng là một cái hành trang hết sức quan trọng để cho lực lượng công an của chúng ta thực sự để xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Và trong cái yêu cầu hiện nay thì những cái điều Bác dạy đấy, bản lĩnh đối với chính phủ, đối với nhân dân này, đối với đồng sự này, tất cả những còn nguyên giá trị hết.
Cho nên những yêu cầu đó càng đặt ra trong một cái yêu cầu mới thì chúng ta phải học tập, làm theo tấm gương đạo đức của Bác và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy càng có ý nghĩa giá trị trong thực tiễn cả lịch sử cũng như trong giai đoạn hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 73.

Phải luôn ghi nhớ, phấn đấu và thực hiện bằng được chân lý.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Đó cũng chính là động lực, là phương châm và điều kiện để xây dựng lực lượng thực sự là thanh kiếm và lá chắn bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Chính là di sản tư tưởng, tinh thần vô cùng quý giá để lực lượng.
Thành phố Hạ Long công bố vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng liên tiếp thực hiện nhiều vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố dịp trước và sau Tết Nguyên đán.
Nhóm hai đối tượng là Chu Ngọc Duy sinh năm 1989, trú tại phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long và Phạm Thị Hà Trang sinh năm 1995, trú tại phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả.
Các đối tượng đã sử dụng xe máy gây ra 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Công an thành phố Hạ Long thông báo những ai là bị hại trong vụ án đề nghị liên hệ theo số điện thoại 0988 616 999 hoặc trực tiếp đến đội hình sự công an thành phố Hạ Long để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra, mở rộng chuyên án.
Gói thuốc lá nhập lậu là tang vật mà lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh thu giữ được của một đối tượng đang vận chuyển đi tiêu thụ.
Số thuốc lá trên được vận chuyển trên xe ô tô biển kiểm soát.
Un 1610 do Lê Văn Sơn sinh năm 1984 ở xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua kiểm tra, 2.000 gói thuốc lá mang nhãn hiệu Hero được đựng trong 4 bao tải và không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Sơn khai nhận đã cùng với Lê Văn Duệ ở huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông mua số thuốc lá trên ở cửa khẩu Lao Bảo của tỉnh Quảng Trị với số tiền 21 triệu đồng.
Sau đó cùng nhau dùng xe biển số Lào vận chuyển ra địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để bán kiếm lời.
Núp bóng dưới quán cà phê nhưng thực chất là địa điểm tổ chức đánh bạc.
Bảy đối tượng đang sát phạt nhau tại quán cà phê Monaco thuộc xã Phổ Ninh, huyện Đức Phổ đã bị công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Tăng vật trên chiếu bạc là gần 10 triệu đồng, trên người một số đối tượng là trên 20 triệu đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ 8 xe mô tô, 8 điện thoại di động. Đây là ổ bạc lớn với nhiều con bạc máu mặt tham gia.
Ổ bạc núp bóng trong quán cà phê này hoạt động rất kín kẽ và có người canh gác.
Trong số các đối tượng thì có Nguyễn Văn Điệp ở Phổ Minh, huyện Đức Phổ, gần 3 tháng qua đã bị công an huyện Đức Phổ bắt 3 lần về hành vi đánh bạc.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Út Tha, sinh năm 1900.
Trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán người.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 4 năm 2012, Út Tha có quen một người tên Thiết đang làm việc tại Trung Quốc.
Người này nhờ Tha tìm người để bán qua biên giới.
Ngày 16 tháng 4 năm 2012, Tha đưa hai nữ sinh tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương ra cho Thiết.
Sau đó Thiết bán hai nạn nhân với giá 10 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 330 triệu đồng tiền Việt Nam.
Còn Tha nhận được 50 triệu đồng tiền công.
Sau hơn 4 năm nơi đất khách quê người, hai nạn nhân đã bỏ trốn về Việt Nam và trình báo lên cơ quan công an.
Tại phiên tòa, bị cáo Tha đã.
Đưa thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và bị tuyên phạt 6 năm tù về tội mua bán người.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa truy tố hai đối tượng cướp tài sản để lấy tiền chơi game.
Hai đối tượng bị truy tố là Y Giang Siu sinh năm 1997 và Y Jun Nie sinh năm 1999, đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đây là các đối tượng nghiện game và ăn chơi lêu lỏng.
Trước đó khi vào tiệm tạp hóa của chị Lê Thị Hiền trú tại huyện Ea Súp mua thuốc lá.
Thấy tiệm của chị có hai cháu nhỏ con chị Hiền trong quán.
Hai đối tượng đã đánh hai cháu và cướp hộp đựng tiền.
Đang thực hiện hành vi thì bị vợ chồng chị Hiền phát hiện và bắt giữ được Ijunie.
Giao cho cơ quan công an, còn Y San Siu đã chạy thoát nhưng cũng bị bắt ngay sau đó.
Thưa quý vị và các bạn, không phải ngẫu nhiên mà thời gian gần đây nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua ngân hàng xảy ra.
Bên cạnh nguyên nhân là do khách hàng nhẹ dạ cả tin và không am hiểu về công nghệ.
Thì một nguyên nhân khác đó chính là công tác.
Bảo mật và quản lý nhân sự của các ngân hàng.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ nhóm đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng.
Để chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng của khách hàng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Lời khai và thủ đoạn của các đối tượng được cơ quan công an làm rõ ngay sau đây sẽ là bài học cảnh giác cho mọi người.
Vào khoảng tháng 8 năm 2017, Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp nhận tin báo về việc một số đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng.
Chiếm đoạt tiền trong tài khoản của khách hàng.
Quá trình xác minh điều tra.
Lực lượng công an xác định được một nhóm đối tượng đã dùng thủ đoạn truy cập vào hệ thống phi của khách hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Giả làm khách hàng gọi điện cho tổng đài chăm sóc khách hàng của VPBank hỏi số tài khoản.
Sau đó đăng nhập vào tài khoản rồi đăng ký dịch vụ giao dịch chuyển tiền qua mạng.
Lấy mật khẩu để lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định bắt khẩn cấp.
Đối với Trần Thị Loan, chú tỉnh Đồng Nai và Phan Văn Minh, chú tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trong quá trình làm việc tôi thấy có sơ hở của ngân hàng nên tôi cùng Nguyễn Quốc Phúc và Trần Thị Loan dùng máy tính xách tay đăng ký vào trong VPBank online để đăng ký.
Rồi gọi điện cho khách hàng lấy mật khẩu của VPBank online rồi chiếm đoạt tài sản. Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành bắt giữ thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Ngọc và Nguyễn Văn Phúc.
Đến nay, lực lượng công an Bạc Liêu đã khởi tố, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Điều tra làm rõ 11 vụ sử dụng công nghệ cao chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hàng chục bị hại trên địa bàn một số tỉnh thành.
Như thành phố Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Thanh Hóa, Bắc Ninh và Hải Dương. Qua cái vụ án này, chúng.
Tôi thấy rằng người dân đã mất cảnh giác khi mà cả tin vào những cái đối tượng mà nó gọi điện thoại cho mình.
Nó xưng là nhân viên ngân hàng hoặc nó xưng là nhân viên một cái cơ quan nhà nước nào đó.
Tôi cũng cảnh báo những người dân là sau này khi mà những cái đối tượng nào mà sử dụng điện thoại.
Điện thoại cho mình á, làm việc thì mình không nên làm việc.
Mà mình muốn làm việc, mình làm việc trực tiếp phải có một địa điểm, có một cái trụ sở nhất định và có thông qua chính quyền địa phương.
Chứ không nên là.
Là làm việc với các đối tượng qua điện thoại.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo đến các cơ quan tổ chức, doanh nghiệp.
Cần quản lý chặt chẽ các hệ thống giao dịch thương mại thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet.
Đối với người dân, khi thực hiện các giao dịch thương mại phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi phát hiện có biểu hiện nghi vấn, phải báo ngay cho các lực lượng chức năng để kịp thời xử lý.
Trong phần tiếp theo, thành phố Hà Nội tổ chức triển lãm và lấy ý kiến người dân về dự án tổng thể mặt bằng nhà ga C9.
Tuyến đường sắt đô thị số 2 đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo.
Đánh bom liều chết tại thủ đô Kabul của Afghanistan khiến 14 người thương vong.
Sau gần 10 năm Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch.
Xây dựng mạng lưới đường sắt đô thị Hà Nội, trong đó có tàu điện ngầm nhà ga C9 Hồ Gươm.
Sáng nay tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm, Hà Nội, mô hình tổng thể mặt bằng nhà ga C9 tuyến đường sắt đô thị số 2.
Đã được đưa ra trưng bày để lấy ý kiến đóng góp của nhân dân nhằm tiếp tục hoàn thiện.
Chốt phương án quy hoạch trình các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Dự án tuyến đường sắt đô thị Hà Nội tuyến 2, đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo.
Trong đó đáng chú ý là nhà ga ngầm C9 nằm trong khu vực khuôn viên Hồ Hoàn Kiếm.
Thân ga chính được bố trí ngầm dưới phố Đinh Tiên Hoàng.
Phần dưới vườn hoa bờ hồ Hoàn Kiếm có kích thước dài 150 m, rộng 21,4 m, sâu 17,45 m và có 3 tầng.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga C9 tới Hồ Gươm là khoảng 10 mét.
Tới tượng đài tưởng niệm Cảm Tử Quân khoảng 81 m.
Tới đền Bà Kiệu khoảng 83 m, tới Tháp Bút khoảng 36 m.
Tới vườn hoa tượng đài Lý.
Thái Tổ khoảng 120 mét.
Sáu bản vẽ phối cảnh chi tiết phương án tổng thể mặt bằng nhà ga ngầm C9.
Được trưng bày để người dân xem xét, cho ý kiến nhằm giúp Hà Nội có cái nhìn toàn diện.
Tiếp tục hoàn thiện chốt phương án quy hoạch, trình các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam.
Phối hợp với cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA.
Và chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tổ chức lễ khởi động dự án.
Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Dự án Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Được triển khai tại hai tỉnh Quảng Bình và Bình Định.
Nhằm loại trừ triệt để ảnh hưởng của bom mìn sót lại sau chiến tranh.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân trong lao động sản xuất và sinh hoạt hàng ngày.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó, năng lực quản lý điều hành công tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Sau chiến tranh sẽ được nâng cao.
Nạn nhân bom mìn sẽ được hỗ trợ kịp thời, cải thiện chất lượng cuộc sống.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Chính phủ Hàn Quốc đã cam kết tài trợ 20 triệu đô la Mỹ cho dự án này.